Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản chỉ đạo.
Kể từ giờ ngày hai tháng 4, tất cả các cửa hàng ăn uống bán qua mạng hoặc bán hàng mang đi tại Đà Nẵng.
Sẽ chính thức tạm dừng hoạt động.
Đà Nẵng cũng chỉ đạo tạm dừng hoạt động tất cả các cửa hàng kinh doanh những mặt hàng không thiết yếu.
Chỉ cho phép mở các loại hình khám chữa bệnh, bán thuốc và vật tư y tế, chất đốt, ngân hàng.
bưu chính viễn thông, cấp điện, cấp nước, hoạt động của các nhà máy, cơ sở sản xuất.
Đối với các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại, cửa hàng tạp hóa, cửa hàng tiện lợi chỉ được bán các mặt hàng lương thực, thực phẩm.
Sở Công Thương tp Đà Nẵng khuyến cáo người dân không nên mua tích trữ lương thực thực phẩm.
Vì các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, cửa hàng tiện lợi, cửa hàng tạp hóa trên địa bàn thành phố.
Vẫn hoạt động bình thường, bảo đảm cung cấp đầy đủ nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân.